Hôm nay đã diễn ra lễ kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Đảng bộ thành phố Hải Dương, ngày 26 tháng 8 năm 1938, 26 tháng 8 năm 2018. Ngày 26 tháng 8 năm
Năm 1938, tại số nhà 17 phố Đông Môn, nay là phố Phạm Hồng Thái, trước sự chứng kiến của đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Ủy viên Thường vụ Xứ ủy Bắc Kỳ, chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên của thành phố Hải Dương được thành lập.
Tiền thân của Đảng bộ thành phố Hải Dương ngày nay gồm ba đồng chí Nguyễn Thượng Mẫn, Nguyễn Văn Sớ, Bùi Văn Giáp.
Trải qua 80 năm phát triển, đến nay, Đảng bộ thành phố Hải Dương có trên 14.000 đảng viên sinh hoạt ở 62 tri bộ.
Trong những năm qua, Đảng bộ và nhân dân thành phố Hải Dương đã vận dụng sáng tạo, có hiệu quả đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước vào điều kiện cụ thể của địa phương, đạt được nhiều thành tiệu trên tất cả các lĩnh vực kinh tế.
Xã hội, an ninh quốc phòng và công tác xây dựng Đảng, chính quyền, đoàn thể phấn đấu xây dựng thành phố Hải Dương trở thành đô thị loại 1 trước năm 2020.